Thưa quý vị, lại một vụ án mạng đau lòng xảy ra chỉ vì người trong cuộc không làm chủ được cảm xúc của bản thân.
Quá bực tức, một người bạn của mình đến mừng quán ăn khai trương lại quậy phá.
Nguyễn Văn Sang, 35 tuổi, trú tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang, đã dùng dao đuổi theo đâm nhiều nhát khiến cho người bạn này tử vong.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa đối tượng ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 10 năm 2018, Nguyễn Trí Tâm, 36 tuổi, trú tại quận Hải Châu, đến quán nhậu của Sang ở khu tái định cư Hòa Nhơn để chúc mừng khai trương.
Tại đây Tâm nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến hành vi đuổi đánh khách trong quán của bạn.
Sau khi gây sự Tâm ra về, quá bực tức, Sang đã lấy con dao trong bếp chạy xe đuổi theo Tâm, đâm hai nhát vào vùng bụng khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Trước hội đồng xét xử, Sang tỏ.
Ra thành khẩn và vô cùng ân hận về hành vi của mình.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Sang 8 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khiến 9 bệnh nhân tử vong.
Sáng ngày hôm nay phiên tòa đã phải hoãn do luật sư bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương có đơn đề nghị.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Xét thấy người bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương là luật sư Hoàng Văn Hướng.
Văn phòng luật sư Hoàng Hưng thuộc đoàn luật sư tp Hà Nội vắng mặt, có đơn xin hoãn phiên tòa.
Từ đó căn cứ vào Bộ luật Tố tụng hình sự, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa xét xử vụ án hình sự.
Thời gian mở lại phiên tòa xét xử vụ án dự kiến vào ngày 12 tháng 6 năm 2019.
Trước đó tháng 1 năm 2019, trong phiên tòa xét xử sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình.
Đã tuyên phạt các bị cáo Bùi Mạnh Quốc 54 tháng tù giam và bị cáo Hoàng Công Lương 42 tháng tù giam.
Cùng về tội vô ý làm chết người.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 30 đến 42 tháng tù giam cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại khoản 2 điều 285 Bộ luật hình sự năm 1996.
Công an huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa phá chuyên án triệt xóa bong ke ma túy.
Bắt quả tăng hai đối tượng Phạm Đình Chiến ở xã Quảng Phú, huyện Lương Tài và Nguyễn Phi Hùng ở thành phố Bắc Ninh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ gần 43 gram ma túy tổng hợp, 26 triệu đồng và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận thuê ngôi nhà trên rồi.
Gia cố cửa sắt và lắp đặt hệ thống camera theo dõi quanh nhà.
Hùng mua ma túy về và chia nhỏ thành từng gói để đàn em bán cho các con nghiện.
Đây là điểm mua bán ma túy phức tạp có tính chất bong ke gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện công an huyện Lương Tài đang tiếp tục đấu tranh mở rộng và khẩn trương hoàn thiện hồ sơ.
Để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù đầu năm 2018.
Nhưng một đối tượng trú tại quận Liên Triểu vẫn ngựa quen đường cũ.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Vân.
Trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Triểu về hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 27 tháng 4, Vân đến khu chợ đêm ở phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Thấy một du khách người Hàn Quốc đang mua quà lưu niệm nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Lợi dụng hai du khách đang chọn đồ, Vân tiến tới lục túi xách lấy chiếc ví ở bên trong.
Phát hiện sự việc, nữ du khách đã hô hoán người dân truy bắt được đối tượng và bàn giao cho công an quận Sơn Trà.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận trước khi thực hiện vụ trộm này, đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm tài sản khác.
Việc chặt chém, trèo kéo du khách mua hàng không phải là hiếm gặp, đặc biệt là tại các địa điểm ăn uống hoặc khu du lịch.
Mặc dù đã có những chế tài xử phạt cùng với những nỗ lực kéo giảm của lực lượng chức năng.
Nhằm giữ gìn hình ảnh đẹp của du lịch Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Tuy nhiên thì những hiện tượng này vẫn xảy ra và cũng chưa được xử lý triệt để.
Bán cho du khách nước ngoài 1,7 kg măng cụt với số tiền là 1 triệu đồng.
Bà Lê Thị Én sinh năm 1967, mới đây đã bị công an phường Hưng Long, tp Huế ra quyết định xử phạt hành chính.
Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin du khách nước ngoài mù mờ về mệnh giá tiền Việt.
Và bị người bán hàng tại khu vực chùa Thiên Mụ lợi dụng để chiếm đoạt tài sản.
Trong lúc mua hàng.
Ngay sau đó, Công an tp Huế phối hợp với Công an phường Hương Long tiến hành xác minh thực hư về thông tin vụ việc.
Qua nắm tình hình, chiều ngày 17 tháng 4 năm 2019, lực lượng công an bắt quả tang Lê Thị Én.
Bán 1,7 kg măng cụt cho một du khách nước ngoài với giá 100.000 đồng.
Vì không rõ mệnh giá tiền Việt nên du khách đã đưa 1 triệu đồng.
Thì bà Én nhanh chóng lấy bỏ vào túi.
Khi du khách yêu cầu trả lại tiền thừa thì bà Én ra hiệu không có tiền thừa.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, bà Én bị công an đưa về trụ sở làm việc.
Tại đây, bà Én đã khai nhận hành vi chiếm đoạt tài sản của du khách nói trên.
Công an phường ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Lê Thị Én.
Về hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Với mức phạt là 1.500.000 đồng.
Và trao trả lại 1 triệu đồng tiền bà Én đã chiếm đoạt cho bị hại.
Chỉ đạo của Ban chỉ huy công an thành phố.
Thì công an phường cũng đã xây dựng cái kế hoạch số 115.
ngày hai mươi năm tháng bốn hai nghìn mười chín
Nhằm đảm bảo cho tình hình an ninh trật tự và chấn chỉnh lại cái hoạt động của tổ tự quản.
Về an ninh trật tự tại khu vực Thiên Mụ.
Thứ hai là tham mưu cho Ủy ban nhân phường các cái biện pháp.
Để nhằm đảm bảo tình an trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Và phòng cháy chữa cháy tại khu vực Thiên Mụ.
Thứ ba là họp các hộ kinh doanh, các quầy hàng lưu niệm.
Các hộ hàng rong trên khu vực Thiên Mụ.
Cũng như tổ tự quản.
Để chấn chỉnh lại hoạt động và cam đoan cam kết.
Phòng chống tội phạm và ngăn chặn tình trạng chèo kéo khách.
Và nhất là cái hình ảnh mà không đẹp đối với người nước ngoài.
Qua sự việc trên, công an phường đã tổ chức họp.
Yêu cầu 48 hộ kinh doanh bán hàng rong xung quanh khu vực chùa Thiên Mụ.
Cam đoan cam kết không để xảy ra tình trạng trên.
Công an phường cũng đã tham mưu phối hợp với chính quyền địa phương.
Lắp đặt 5 camera an ninh xung quanh khu vực chùa Thiên Mụ.

Kiểm soát tình hình an ninh trật tự.
Và phòng ngừa xảy ra việc co mồi, chặt chém, gian dối khi bán hàng cho du khách.
Hướng đến xây dựng môi trường du lịch Huế bền vững, thân thiện, an toàn, bình yên.
Để lại hình ảnh đẹp trong lòng du khách.
Vào tối ngày 12 tháng 5, Trung tâm Y tế huyện Di Linh, Lâm Đồng.
Đã liên tục tiếp nhận hơn 100 bệnh nhân nhập viện.
Trong tình trạng nghi ngộ độc thực phẩm sau khi đi ăn cưới về.
Vụ ngộ độc trên bắt đầu xảy ra vào khoảng mười tám h ngày 12 tháng 5.
Sau khi các nạn nhân dự đám cưới tại gia đình bà ca gái.
Ở tổ dân phố Di Linh Thượng 2, thị trấn Di Linh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Hầu hết các bệnh nhân nhập viện đều có các triệu chứng như buồn nôn và đi ngoài.
Trong số 136 bệnh nhân nhập viện có nhiều trẻ em.
Theo nhận định ban đầu thì nhiều khả năng nguồn gốc ngộ độc xuất phát.
Từ việc ăn đùi gà chiên xôi ngọt trong cỗ cưới.
Lực lượng chức năng đã xuống hiện trường lấy mẫu các loại thực phẩm.
Được sử dụng trong tiệc cưới để tìm hiểu chính xác nguyên nhân gây ngộ độc.
Sau khi được điều trị tích cực, đến sáng ngày 13 tháng 5.
Hầu hết các bệnh nhân đã hồi phục sức khỏe.
Số bệnh nhân ngộ độc nặng hơn thì cũng đã ổn định.
Một chiếc xe khách chở 45 hành khách đang lưu thông thì bất ngờ phát hỏa.
Ngay sau đó ngọn lửa nhanh chóng bao trùm và thiêu dụi cả chiếc xe.
Khiến cho nhiều người tiếc nuối vì không cứu được tài sản.
Rạng sáng nay ngày 13 tháng 5 trên quốc lộ 1 thuộc địa phận xã Suối Tre, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Khi phát hiện có cháy, tài xế vội lái xe vào lề đường rồi dừng lại yêu cầu hành khách rời khỏi xe.
Ngay sau đó ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ phương tiện.
Lửa bốc cháy ngùn ngụt khiến nhiều phương tiện khác không dám lưu thông qua.
Để tránh ủn tắc, nhiều ô tô được phân luồng chạy sang đường chiều ngược lại.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt ngay sau đó để dập lửa.
Chiếc xe khách bị cháy may mắn không gây thương vong gì về người.
Nhưng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Một đoàn tàu 19 toa đang di chuyển theo hướng từ Nam ra Bắc.
Thì toa xe thứ 12 lật ra khỏi đường dây, kéo theo hai toa phía sau trật bánh.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng nay tại km 82 thuộc huyện Mỹ Lộc, Nam Định.
Theo Ban An toàn giao thông Tổng công ty Đường sắt, tai nạn không có thiệt hại gì về người.
Song các thiết bị toa xe bị hư hỏng.
Tàu không đâm hay va vào chướng ngại vật gì khi xảy ra tai nạn.
Tàu trật bánh khiến đường sắt Bắc Nam bị ách tắc.
Gây chậm một số tàu khách trên đoạn từ Nam Định đến Phủ Lý.
Tính đến 13 giờ chiều nay thì nhiều phương tiện thiết bị máy móc.
Cùng hàng trăm cán bộ kỹ thuật công nhân ngành đường sắt.
Đã được huy động để tháo rời các toa tàu bị chật bánh.
Đồng thời khắc phục sự cố di chuyển toa tàu bị lật ra khỏi hiện trường.
Để thông tuyến cho các chuyến tàu khác tiếp tục hành trình.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc có một người phụ nữ nhảy cầu Yên Lệnh.
Thuộc địa phận thôn Xích Đằng, Lam Sơn, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Xuống sông Hồng tự tử thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên.
Công an phường Lam Sơn đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Giả soát truy tìm xác định nạn nhân có đặc điểm như sau.
Nạn nhân là nữ giới chưa rõ tên và địa chỉ.
Có độ tuổi từ 20 đến 30.
Thể trạng người béo, da trắng, cao khoảng từ 1,55 m tới 1,6 m.
Tóc dài đen dài ngang vai.
Nạn nhân ngoài mặc áo thun dài tay màu đen.
Có đường kẻ sọc màu trắng từ vai xuống hai tay áo.
Áo có mũ trùm đầu, mặc quần len màu đen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hưng Yên thông báo đến các cơ quan đơn vị có liên quan.
Đề nghị các cơ quan thông tin đại chúng thông báo rộng rãi đến quần chúng nhân dân biết.
Công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương thông báo cho các đơn vị tại địa phương mình.
Giả soát tung tích nạn nhân.
Ai phát hiện những thông tin liên quan đến nạn nhân có đặc điểm nêu trên?
thì thông báo về công an tp hương yên theo số điện thoại chín trăm linh hai tám trăm tám mươi năm sáu trăm tám mươi năm
Đồng chí Trần Lâm Hùng, Phó trưởng Công an thành phố Hưng Yên.
hoặc số điện thoại chín trăm bảy mươi ba một trăm mười hai một trăm mười một
Đồng chí Đầu Lương Bằng, điều tra viên để giải quyết. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truyền án tội phạm
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.